Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự sáng nay thứ hai ngày 16 tháng 1 của truyền hình Nhân dân. Trước hết là những nội dung chính trong chương trình. Trao giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước về khoa học và công nghệ.

Nghĩa vụ thuế. Đối với các khoản nợ thuế mà thuế chi cục phong tỏa hóa đơn ấy thì doanh nghiệp cũng đã làm các cái thủ tục để hoàn thành cái nghĩa vụ. Thì sau đấy thì chi cục cũng tạo điều kiện do vậy là giải tỏa cái hóa đơn ngay tức khắc cho doanh nghiệp để cho doanh nghiệp mà hoạt động trở lại. Bên cạnh những doanh nghiệp thực sự khó khăn như công ty An Phát thì có không ít doanh nghiệp có nguồn tài chính đủ khả năng thực hiện nghĩa vụ với nhà nước.
Nhưng cố tình chây ì. Tổng số tiền thuế nợ toàn ngành thuế tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2016 là 72.405 tỷ đồng, trong khi ngành thuế mới thu hồi được 42.000 tỷ đồng.
Đối với những ngày tháng cuối năm thì chúng tôi tập trung vào những đối tượng rủi ro cao.
Đó là những cái đối tượng mà có cái khả năng là gian lận hoặc là có khả năng có nguồn thu nhưng không chịu khai báo kịp thời.
Do vậy nên là cái công tác thanh tra kiểm tra thuế của năm 2016 thì phải nói về số lượng ấy, thì năm vừa rồi, năm 2015 thì mới thanh tra kiểm tra 75.000 doanh nghiệp thôi.
Năm 2018, 2016 thì đã thanh tra kiểm tra được 84.000 doanh nghiệp.
Trên thực tế, đại diện Bộ Tài chính nhấn mạnh.
Trong năm 2017, ngành thuế phải quyết liệt với các biện pháp xử lý thu hồi, đặc biệt chú trọng xây dựng một hệ thống pháp luật xử lý nợ với những quy định chặt chẽ, rõ ràng.
Công tác quản lý nợ đọng trong năm 2017 được dự báo là rất khó khăn và gian nan.
Nếu không thực sự quyết liệt và đồng bộ, công tác thu hồi nợ sẽ khó đạt kết quả.
Mặc dù đã được chấp thuận chủ trương đầu tư giao đất từ nhiều năm trước đây.
Nhưng hiện trên địa bàn Nghệ An có đến cả trăm dự án đang trong tình trạng bỏ hoang.
Hoặc nếu có triển khai thì cũng rất chậm về tiến độ.
Thực trạng này không chỉ làm cản trở sự phát triển của địa phương, vi phạm quy định của pháp luật về sử dụng đất đai.
Mà còn khiến môi trường đầu tư của tỉnh bị ảnh hưởng lớn khi các nhà đầu tư thực chất muốn vào, nhưng quỹ đất sinh lợi đang bị chiếm dụng.
Bám trục đường Bình Minh, trục giao thông chính của thị xã Cửa Lò.
Dự án khu khách sạn nhà nghỉ của công ty cổ phần du lịch Hà Nội là một điển hình cho các dự án ôm đất tại thị xã này.
Được chấp thuận đầu tư từ năm 2006 với diện tích đất được cấp trên 27.000 m hai.
Nhưng ngoài công trình cổng vào hoành tráng thì dự án này chưa có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy.
Chủ đầu tư sẽ xây dựng khách sạn, nhà hàng trên khu đất trong nay mai.
Thấy là coi như họ thấy có một bà món là coi như là chuyên môn là đền.
Như nơi đó mà cuối cùng thấy xây dựng mà cứ thấy là nói xây mà cuối cùng không thấy.
Hướng tới mục tiêu xây dựng đô thị du lịch trên thành phố loại 2 trong giai đoạn 2019.
Thị xã Cửa Lò khá lo lắng trước những dự án chậm tiến độ.
Mới đây, thị xã đã có văn bản đề nghị tỉnh xem xét ra quyết định thu hồi hơn 10 dự án.
Nếu chủ đầu tư không thực hiện thời hạn đầu tư nghiêm túc.

mới đây thị xã đã có văn bản đề nghị tỉnh xem xét ra quyết định thu hồi hơn mười dự án nếu chủ đầu tư nghiêm túc